Thưa quý vị, trước thông tin trong vài ngày qua, một số tài khoản Facebook giao bán dòng ô tô điện mini từ 2 đến 4 chỗ ngồi trên mạng xã hội.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã khuyến cáo người dân không nên mua loại ô tô này.
Theo ông Nguyễn Hữu Trí, Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, với loại xe ba bánh, chính phủ đã có quy định cấm lưu hành trên đường.
Chỉ cho phép lưu hành một số xe ba bánh cho người khuyết tật, xe điện 4 chỗ cũng là dòng ô tô phải được nhập khẩu theo đúng tiêu chuẩn kỹ thuật, được đăng kiểm, đăng ký gắn biển mới được lưu hành.
Trước khi nhập khẩu về Việt Nam, lô hàng phải được kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường từ phía cơ quan đăng kiểm.
Và đến thời điểm này, Cục chưa nhận được yêu cầu kiểm tra chất lượng lô hàng trước khi thông quan bất kỳ lô xe điện 4 chỗ nào của phía hải quan.
Và cũng chưa có cá nhân hay tổ chức nào đưa xe điện loại này đến cơ quan đăng kiểm để kiểm định chất lượng.
Hiện cơ quan đăng kiểm mới kiểm định một số ô tô điện chạy trong phạm vi hẹp là các khu nghỉ dưỡng, khu du lịch.
Việc người dân đưa ô tô điện chưa được đăng ký đăng kiểm lưu thông trên đường là vi phạm pháp luật, sẽ bị xử phạt hoặc tịch thu phương tiện.